Thời gian qua, tình trạng ô nhiễm nguồn nước từ các sông chính và trong hệ thống thủy lợi Bảo Định thuộc tỉnh Tiền Giang.
Đã và đang được các ngành chức năng cảnh báo qua quá trình quan trắc.
Kết quả quan trắc môi trường của Sở Tài nguyên và Môi trường, Viện Kỹ thuật Biển Việt Nam cho thấy.
Chất lượng nước trên các sông chính và trong hệ thống thủy lợi Bảo Định trong tình trạng ô nhiễm chất rắn lơ lửng.
Chất hữu cơ, chất dinh dưỡng. Hàm lượng sắt nhôm tại các khu vực chế biến thủy sản vượt quy chuẩn Việt Nam.
Từ 1,04 tới 1,48 lần. Nguyên nhân dẫn đến chất lượng nguồn nước bị suy giảm là do khâu khai thác.
Quản lý các công trình thủy lợi, quản lý việc xả thải trong cộng đồng người dân và hệ thống doanh nghiệp.
Của ngành môi trường chưa thật sự hiệu quả. Để giảm thiểu ô nhiễm nguồn nước trên các sông.
Hệ thống thủy lợi Bảo Định, thì ngành chức năng cần tuyên truyền người dân, doanh nghiệp xử lý ô nhiễm.
Trước khi thải ra sông để bảo vệ chất lượng nước trên các sông và trong hệ thống thủy lợi.